Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đã dự lễ kỷ niệm 100 năm thành lập trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng, thành phố Hồ Chí Minh.
Và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng được thành lập năm 1920 với tên gọi trường sơ cấp Đa Cao.
Trải qua 5 lần đổi tên với những ý nghĩa khác nhau, giờ đây ngôi trường tự hào mang tên.
Của vị anh hùng dân tộc Đinh Tiên Hoàng với những cống hiến của tập thể các thầy cô giáo.
Và truyền thống hiếu học của các học sinh qua các thời kỳ.
Trường đã đạt nhiều thành tích, vinh dự được nhận huân chương lao động hạng nhất nhì ba.
Bằng khen của Thủ tướng, cờ thi đua của Chính phủ và thành phố.
Hiện trường có hơn 1.300 học sinh đang theo học và hơn 100 cán bộ, giáo viên, nhân viên.
Nhân dịp này, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước đã trao tặng 30 phần quà.
Cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn của trường.